Bằng văn bản với 5 nhóm nội dung. Đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về hồ sơ các nội dung của từng dự án, dự thảo, trong đó tập trung xem xét dự án, dự thảo đã thể chế hóa đầy đủ các chủ trương của Đảng hay chưa, thống nhất với hệ thống pháp luật, nội dung từng chính sách, nhất là các chính sách mới, những vấn.
Có sự điều chỉnh, bổ sung so với nội dung Chính phủ đã đề nghị khi trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét, đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh.
Về công tác giám sát các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ thảo luận tại phiên họp về 5 báo cáo định kỳ trình Quốc hội.
Gồm báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Báo cáo quyết toán ngân sách nhà nước năm 2022, trong đó có nội dung báo cáo thực hiện quy định tại khoản 6 điều 3 của Nghị quyết số 91.
Nghị quyết số 94 của Quốc hội về khoanh nợ tiền thuế, xóa nợ tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp đối với người nộp thuế không còn khả năng nộp ngân sách nhà nước.
Báo cáo về công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm.

Báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Ngoài các báo cáo được thảo luận trực tiếp tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho ý kiến bằng văn bản đối với một số báo cáo khác.
Về các vấn đề quan trọng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với 4 nội dung, gồm quy hoạch không gian biển quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Chủ trương đầu tư chương trình mục tiêu quốc gia về phát triển văn hóa giai đoạn 2025-2035.
Việc phân bổ kế hoạch đầu tư công trung hạn vốn ngân sách nhà nước giai đoạn 2021-2025 và kế hoạch vốn năm 2024 cho các nhiệm vụ dự án sử dụng nguồn tăng thu ngân sách trung ương năm 2022 đã hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Việc phê chuẩn văn kiện gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP của Liên hiệp Vương quốc Anh và Bắc Ireland.
Nội dung này mới được bổ sung vào chương trình phiên họp. Thứ hai, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần cuối về công tác chuẩn bị kỳ họp thứ 7, đồng thời tiến hành tổng kết kỳ họp bất thường.

Tháng 4 năm 2024. Nội dung này bố trí xem xét cùng với nội dung về báo cáo kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nhấn mạnh, đây là phiên họp để Ủy ban Thường vụ Quốc hội rà soát, xem xét những nội dung còn lại trước khi trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Cũng như xem xét các điều kiện đảm bảo cho kỳ họp.
Để đảm bảo chất lượng và tiến độ gửi các tài liệu, các nội dung tại kỳ họp thứ bảy.
Ngày 8 tháng 5 vừa qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã ban hành hai văn bản đề nghị các cơ quan khẩn trương hoàn thiện những nội dung thuộc trách nhiệm để sớm gửi đại biểu Quốc hội nghiên cứu tham gia ý kiến.